Hôm nay, cơ quan chức năng quận Nam Từ Liêm bước đầu đã xác định được nguyên nhân của vụ hỏa hoạn này.
Là do một nữ nghi phạm châm lửa tự đốt.
Nghi phạm tên là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Ban đầu đối tượng khai nhận là do có quan hệ với một thanh niên đang sinh sống tại khu nhà trọ này.
Nhưng do gia đình bạn trai ngăn cản nên hai người đã nảy sinh mâu thuẫn và thường xuyên cãi vã.
Khi bạn trai chuyển đến ở cùng anh Hoàng Công Việt tại địa chỉ trên.
Hải nghi ngờ anh Việt ngăn cản xúi dục người yêu mình chấm dứt tình cảm.
Nên vào khoảng 15 h ngày 31 tháng 3, Hải đã mua xăng và đi đến địa chỉ trên đổ xăng vào xe của anh Việt rồi châm lửa đốt.
Hậu quả là một người chết và 5 người bị thương.